lại giá đớt rẻ gần trường học gần các trung tâm lớn xin lời nhanh v v
với các chiêu trò lừa đảo này các đối tượng đã lừa hàng trăm khách hàng
Mua bán trái phép chất ma túy. Qua đấu tranh, Mạnh và Trường khai nhận là hai anh em họ. Rạng sáng ngày 7 tháng 7, Trường gọi điện cho Mạnh.
rất mong người dân khi có nhu cầu mua bán ở nhà ở điều đầu tiên phải liên hệ
với chính quyền địa phương để tìm hiểu các khu vực cũng như là cái giao dịch mua bán này

Thoại trực tiếp cho các khách hàng là giá đất rẻ, gần trường học, gần các trung tâm lớn, sinh lời nhanh, vân vân. Với các chiêu trò lừa đảo này, các đối tượng đã lừa hàng trăm khách hàng bằng các hình thức như hợp đồng góp vốn. Rất mong người dân đó là khi có nhu cầu mua bán nhà ở thì điều đầu tiên là phải liên hệ chính quyền địa phương để tìm hiểu cái khu vực cũng như là cái giao dịch mua bán này có là phù hợp quy định cũng như là an toàn, cũng như là có cơ quan chính quyền hay là cho phép hay không, để từ đó để hạn chế được cái việc là tránh rủi ro về mặt pháp lý sau này.
Tại kỳ họp thứ 15 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã có nhiều đại biểu.
Rất bức xúc với các dự án ma, không những gây mất an ninh trật tự ở các địa phương.
Mà còn làm cho đơn thư vượt cấp gia tăng.
Cơ quan công an nên làm mạnh cái vấn đề này, mời lên làm việc.
Và nếu thấy có dấu hiệu lừa đảo là phải xử lý ngay.
Mong muốn của người dân là các cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời thu hồi tài sản lại cho người dân.
Thưa quý vị, giám định tác phẩm mỹ thuật, tác phẩm nhiếp ảnh ở Việt Nam.
Là một công việc hoàn toàn mới và chưa có tiền lệ, chưa có kinh nghiệm.
Chưa có máy móc trang thiết bị kỹ thuật, tất cả chỉ là con số 0.
Đó là chia sẻ của ông Vi Kiến Thành, Cục trưởng Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Tại hội thảo công tác giám định tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh thực trạng và giải pháp.
Được tổ chức.
công tác giám định tác phẩm mỹ thuật và ngày mười tám tháng bảy vừa qua tại hà nội
Công tác giám định tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh đang đứng trước ba khó khăn lớn.
Đó là thiếu các điều luật quy định về hoạt động giám định tác phẩm nghệ thuật.
Để làm các kiểm tra kỹ thuật hiện nay phải hoàn toàn nhờ vào con người.
và máy móc của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đây là những trở ngại lớn không thể khắc phục một sớm một chiều.
Tuy nhiên, ở các nước có thị trường mỹ thuật, tức là có mua bán, kinh doanh.
Các tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh thì đều có các tổ chức cá nhân.
Làm công tác giám định tác phẩm, cấp giấy chứng nhận giám định tác phẩm.
Để tác phẩm đó tham gia vào hoạt động mua bán đấu giá.
Việt Nam là nước duy nhất trên thế giới mà công giám định tác phẩm mỹ thuật.
Lại do cơ quan quản lý nhà nước thực hiện.
Vì vậy, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh triển lãm kêu gọi các tổ chức cá nhân.
Hãy nhiệt tình và mạnh dạn thành lập, tổ chức hoạt động giám định tác phẩm mỹ thuật.
Để Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm sớm rút ra khỏi hoạt động này.
Nhằm quảng bá về tiềm năng du lịch Quảng Bình đến với khách tham quan.
Cũng như là các nhà đầu tư trong và ngoài nước từ ngày 20 tháng 7 đến ngày 20 tháng 8 năm 2015.
Tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội hang động với nhiều những hoạt động du lịch.
Văn hóa, nghệ thuật độc đáo và mới lạ hứa hẹn sẽ mang tới nhiều khoảnh khắc lý thú.
Cho du khách thập phương.
Với chủ đề Quảng Bình bí ẩn.
Bất tận, lễ hội hang động Quảng Bình năm 2019 sẽ có nhiều hoạt động.
Sự kiện du lịch, văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
Trong đó nổi bật là khai trương các sản phẩm, dịch vụ du lịch mới.
Như dịch vụ bay ngắm cảnh Phong Nha Kẻ Bàng, khai trương đường bay Đồng Hới Đà Nẵng.
Khai trương công viên trò chơi trên cây Ozo Top Tree Park.
Sản phẩm du lịch City Tour thành phố Đồng Hới.
Tối ngày 20 tháng 7 sẽ diễn ra chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Với sự tham gia của Hoa hậu Tiểu Vi, đại sứ lễ hội hang động Quảng Bình năm 2000.
Chúng tôi muốn giới thiệu cho khách du lịch, cho khán giả, cho công chúng.
Những cái bí ẩn của Vương quốc Hang Động, nhưng mà bí ẩn đó nó còn bất tận.
Quảng Bình hiện nay giống như là một nàng tiên mà mới đánh thức được một phần rất nhỏ.
Do đó cho nên là các nhà đầu tư cũng là rất là muốn đến đây để khảo sát.
Chúng tôi tạo điều kiện hết sức để các doanh nghiệp, các nhà đầu tư đến đây.
Để có cái nghiên cứu, để có những cái.
Sáng tạo ra những sản phẩm mà đáp ứng cái nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch.
Nhân dịp này, Hiệp hội Du lịch và các đơn vị hoạt động du lịch dịch vụ tại Quảng Bình.
Thực hiện chương trình kích cầu du lịch đặc biệt khám phá vương quốc hang động Quảng Bình.
Những trải nghiệm khác biệt, giảm giá từ 10% đến 20% tất cả các sản phẩm dịch vụ.
Cho khách du lịch khi đến với Quảng Bình trong thời gian từ ngày 20 tháng 7 đến 20 tháng 8.
Cùng với đó, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức xúc tiến thị trường khách du lịch Hàn Quốc.
Cũng như tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố tại thành phố Đồng Hới.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Iran chỉ trích lệnh hạn chế đi lại của Mỹ.
IMF cảnh báo tránh chính sách bóp méo thương mại.
Ngoại trưởng Iran Javad Zarif vừa chỉ trích việc Mỹ đưa ra lệnh thắt chặt đi lại.
Đối với các nhà ngoại giao Iran và gia đình của họ ở thành phố New York là vô nhân đạo.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng Mỹ và Iran vẫn chưa hề hạ nhiệt.
Phát biểu với báo giới tại Liên Hợp Quốc, Ngoại trưởng Iran Javad Zarif cho biết lệnh siết chặt của Mỹ.
Tuy không gây ảnh hưởng nhiều đến cá nhân ông, nhưng lại đặt các thành viên của phái bộ này.
Và gia đình của họ vào các điều kiện về cơ bản là vô nhân đạo.
Ông cũng cáo buộc Mỹ đang cố tình tạo ra một cuộc chiến kinh tế nhằm vào Iran.
Gây tổn hại tới dân thường nước này. Mỹ hạn chế phạm vi di chuyển.
Của các nhà ngoại giao thuộc phái đoàn thường trực của Iran tại Liên Hợp Quốc, trong đó có ông Zarif.
Theo đó, phái đoàn của Iran sẽ chỉ được phép đi lại giữa các trụ sở của Liên Hợp Quốc và phái bộ của nước này.
Tư dinh gần đó của Đại sứ quán Iran tại Liên Hợp Quốc. Hiện chưa rõ lý do dẫn tới lệnh hạn chế này.
Liên minh châu Âu EU vừa phạt tập đoàn chip điện tử Qualcomm của Mỹ 242 triệu euro.
Tương đương với 271 triệu đô la Mỹ vì vi phạm luật chống độc quyền.
Đây là mức phạt cao thứ hai mà EU từng đưa ra đối với Qualcomm.
Trong một tuyên bố, EU cho biết cuộc điều tra của khối đã phát hiện ra việc Qualcomm lạm dụng sự độc quyền thị trường.
Trong giai đoạn từ giữa năm 2009 đến giữa năm 2011 thông qua việc thao túng giá để trục lợi.
Ủy viên châu Âu phụ trách vấn đề cạnh tranh Margrethe Vestager nêu rõ, chip điện tử đóng vai trò quan trọng.
Trong việc giúp các thiết bị di động có thể kết nối với Internet.
Theo điều tra, Qualcomm đã bán các sản phẩm này ở mức giá thấp dưới cả chi phí sản xuất.
Cho những khách hàng quan trọng nhằm loại bỏ đối thủ.
Cụ thể, Qualcomm đã bán chip cho hai tập đoàn công nghệ của Trung Quốc là Huawei và ZTE.
Cũng là hai khách hàng chiến lược của hãng nhằm loại bỏ sự cạnh tranh của Icera.
Đối thủ chính của Qualcomm vào thời điểm đó.
Icera sau đó đã bị công ty công nghệ Nvidia của Mỹ mua lại vào tháng 5 năm 2000.
Thưa quý vị, FaceApp là một trong những ứng dụng đang thu hút sự chú ý của nhiều người dùng mạng xã hội.
Đặc biệt là những người trẻ.
Tuy nhiên, Thượng nghị sĩ Chuck Schumer thuộc Đảng Dân Chủ đã kêu gọi giới chức Mỹ điều tra ứng dụng này.
Thượng nghị sĩ Dân chủ Chuck Schumer chính thức yêu cầu Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Và Ủy ban Thương mại Liên bang mở một cuộc điều tra về ứng dụng FaceApp.
Để đảm bảo quyền riêng tư và an ninh quốc gia.
Đặc biệt là khi ứng dụng này sử dụng hệ thống trí tuệ nhân tạo.
Đặc biệt được phát triển bởi một đội ngũ ở Nga.
FaceApp là ứng dụng chỉnh sửa hình ảnh cung cấp nhiều bộ lọc màu, ra mắt từ hơn 2 năm trước.
Phần mềm này yêu cầu người dùng tải các bức hình lên đám mây để xử lý.
Thay vì thực hiện chúng ngay trên smartphone.
Điều đó khiến không ít các chuyên gia bảo mật tỏ ra nghi ngại.
Bởi thông tin của người dùng có thể bị chia sẻ ngoài ý muốn.
Đáp lại những lo ngại về quyền riêng tư, FaceApp cho biết công ty không bán.
Hay chia sẻ bất kỳ dữ liệu của người dùng với bên thứ ba.
Những căng thẳng thương mại gần đây với việc áp các mức thuế ngày càng cao.
Kéo theo giá cả tăng, tác động tới đầu tư và tăng trưởng thương mại toàn cầu.
Và làm giảm niềm tin cũng như cản trở chuỗi cung ứng toàn cầu.
Bởi vậy, việc cần thiết lúc này là các nước nên tránh các tình trạng.
Và chính sách bóp méo thương mại.
Đây là nhận định vừa được Quỹ tiền tệ quốc tế IMF công bố.
Kể từ sau cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu, thặng dư và thâm hụt tài khoản vãng lai.
Liên tục giảm từ mức 6% GDP toàn cầu năm 2007 xuống còn 3% GDP toàn cầu vào năm 2018.
Do đó, IMF cho rằng đối với các nước bị thâm hụt tài khoản vãng lai.
Thì nên thông qua hoặc tiếp tục củng cố tài chính, tăng trưởng thân thiện.
Còn đối với những nước có thặng dư tài khoản vãng lai dư thừa.
Nên sử dụng tài chính để tăng cường đầu tư cơ sở hạ tầng công cộng.
Nhưng cho dù là các nước có thâm hụt hay thặng dư tài khoản vãng lai.
Thì cũng nên giải quyết vấn đề vĩ mô và cơ cấu các nguồn mất cân đối này.
Thay vì sử dụng các hành động bóp méo thương mại.
IMF kêu gọi các quốc gia cùng nhau hướng tới việc khôi phục nỗ lực tự do hóa.
Và tiếp tục củng cố hệ thống thương mại đa phương.
Dựa trên các điều luật đã phục vụ tốt cho kinh tế toàn cầu suốt 75 năm qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.